Vào khoảng 0 giờ 10 phút sáng nay, tại km số 29 + 900 quốc lộ 1G thuộc thôn 5, xã Xuân Hải, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đã xảy ra vụ tai nạn giữa xe ô tô khách và xe ô tô tải khiến một người chết và 7 người bị thương.
Thời điểm trên, xe ô tô khách do ông Vũ Thanh Việt trú tại tỉnh Đồng Nai điều khiển theo hướng Nam Bắc xảy ra va chạm với xe ô tô tải lưu thông theo chiều ngược lại.
Vụ va chạm khiến lái xe tải tử vong trên đường đi cấp cứu, ông Việt bị gãy chân, một người quốc tịch Việt Nam và 5 người nước ngoài bị thương.
Sau tai nạn, cơ quan chức năng đã đến hiện trường, đưa người bị nạn đi cấp cứu và điều tiết giao thông. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.